Trong những năm gần đây, tình hình tội phạm nói chung, tội mua bán người nói riêng diễn biến hết sức phức tạp và có chiều hướng gia tăng về số vụ, tính chất nghiêm trọng với nhiều phương thức, thủ đoạn ngày càng tinh vi, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ba đối tượng mua bán người dưới 16 tuổi vừa bị công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng bắt giữ.
Nhận tin báo của quần chúng nhân dân về việc có dấu hiệu giữ người trái phép trên địa bàn.
Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng xác minh ba đối tượng bao gồm Đặng Văn Dũng, Bùi Thị Phương và Vũ Thị Hiền có hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Nạn nhân là cháu bé sinh năm 2020, chưa có giấy khai sinh, là con đẻ của chị Vũ Thị Hiền.
Tại cơ quan công an, đối tượng Vũ Thị Hiền khai nhận là do thiếu tiền trả nợ nên đã bàn với Dũng đưa con ra Móng Cái để bán.
Hiện cơ quan công an đã liên hệ bàn giao cháu bé lại cho thân nhân chăm sóc và đang tích cực hoàn thiện hồ sơ vụ việc, sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.